Ngày 2 tháng 4, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, cùng 85 bị cáo khác về những sai phạm xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn.
Các tổ chức có liên quan. Trong phiên xét xử này, Trương Mỹ Lan và các bị cáo khác tiếp tục với phần bào chữa bổ sung của bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng Nhà nước. Theo luật sư bào chữa cho bị cáo Đỗ Thị Nhàn, Viện Kiểm sát cho rằng bị cáo Nhàn là trưởng đoàn thanh tra, biết rõ SCB trong tình trạng kiểm soát đặc biệt, thế nhưng không kiến nghị chuyển cơ quan điều tra là suy đoán không có lợi cho bị cáo Nhàn.
Trên thực tế, bị cáo Nhàn đã đưa ra ba báo cáo nói về thực trạng của SCB.
Cũng theo luật sư, khi gặp bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, bà Lan đã nêu thực trạng SCB yêu cầu bán tài sản, sớm ra kết quả thanh tra.
Thế nhưng đại diện Viện Kiểm sát lại cho rằng.
Bà Nhàn biết rõ thực trạng nên gặp bà Lan rồi nhận tiền để bưng bít sai phạm.
Cáo buộc này của Viện Kiểm sát theo luật sư là theo hướng suy luận, không đủ căn cứ.
Theo bị cáo Nhàn, bà và bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn, cựu tổng giám đốc SCB quen biết nhau từ năm 2000.
Thời điểm đó, Phan đang làm tại một tập đoàn lớn tại Việt Nam và có hỗ trợ cho cán bộ cơ quan bị cáo.
Như vậy, bà Nhàn bào chữa, bị cáo Văn khai chơi với con bị cáo là sai.
Vì từ năm 2009, con bị cáo đang là sinh viên năm nhất.
Thì làm sao chơi được với Văn đang làm trong tập đoàn lớn.
Đáng chú ý, cựu cục trưởng cho rằng Văn hay tặng quà cho bị cáo là lẽ bình thường của cuộc đời.
Chẳng hạn như việc Văn tặng bị cáo hổ lô thì bị cáo tặng lại văn Phật thủ.
Bị cáo Nhàn nói lời khai của Văn tại cơ quan điều tra có nội dung không đúng.
Bị cáo không biết bà Lan, chỉ do Văn nhờ gặp hai lần.
Tự bào chữa bổ sung, bị cáo Nhàn cho biết việc Võ Tấn Hoàng Văn mang thùng xốp đến.
và nói là tặng quà và bị cáo không biết bên trong thùng xốp là tiền.
Lần tiếp theo, Văn cũng mang thùng xốp đến và nói nhờ bị cáo nhận giúp để Văn còn đi ra sân bay.
Khi biết trong thùng xốp là tiền, bị cáo đã nhiều lần liên hệ trả lại, thế nhưng Văn không đến nhận.
Việc Văn chủ động mang tiền đến nhà nằm ngoài suy đoán của bị cáo.
Bị cáo không yêu cầu Văn đưa tiền và đã báo cáo trung thực kết quả thanh tra tại SCB.
Bị cáo mong hội đồng xét xử xem xét hoàn cảnh bị cáo phạm tội để có phán quyết thấu tình đạt lý.
Thời điểm đó, vì tin tưởng và đã chơi với bị cáo Văn lâu, thế nên bà Nhàn đưa mật khẩu cho Văn lên nhà bỏ thùng xốp.
Khi biết trong thùng xốp là tiền, bị cáo đã nhiều lần trả lại, thế nhưng Văn không nhận và nói.
Chị đừng làm khó em và làm khó mình.
Sau đó, Văn lại tiếp tục mang tiền đến nhưng bị cáo từ chối và có lời khiếm nhã với Văn.
Bị cáo cũng dặn bảo vệ không cho ai đến nhà khi bị cáo chưa cho phép.
Như vậy, Văn đã chủ động mang tiền đến nhà bị cáo và điều này nằm ngoài suy nghĩ của bị cáo.
Với tư cách là trưởng đoàn.
Bị cáo đã tuân thủ quy định về thanh tra, nguyên tắc làm việc công khai minh bạch để làm tốt nhiệm vụ.
Trước đó, trả lời luật sư về việc đưa hối lộ cho bị cáo Đỗ Thị Nhàn 5,2 triệu USD.
Bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn, cựu tổng giám đốc SCB khai nhận đã có 4 lần đưa hối lộ cho bà này.
Mỗi lần đưa hối lộ, ông Văn gọi điện thoại và qua phòng làm việc tại nhà riêng của bà Nhàn.
Trong đó, có một lần ông Văn qua nhà và không gặp trực tiếp bà Nhàn.
Ông Văn đã gọi điện cho bà Nhàn và bà này đã cho ông mật khẩu khóa cửa nhà.
Ông Văn đã nhập mật khẩu và mang thùng xốp có đựng tiền vào nhà để trong nhà của bà Nhàn.
Bị cáo Nhàn cho biết việc chỉ ra sai phạm của SCB trong giai đoạn 2017 đến 2018.
Và đề xuất đưa vào việc kiểm soát đặc biệt là bằng chứng cho việc làm không vị nể công khai của đoàn thanh tra.
Kết quả này đã được Viện Kiểm sát sử dụng tại phiên tòa.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã thông tin, trong vụ án này.
Cựu Cục trưởng Đỗ Thị Nhàn bị Viện Kiểm sát đề nghị mức án tù chung thân về tội nhận hối lộ.
Trong phần luận tội trước đó, đại diện Viện Kiểm sát xác định quá trình thanh tra tại ngân hàng SCB.
Để che giấu thực trạng đặc biệt yếu kém và các sai phạm của SCB.
Để SCB không bị đưa vào diện kiểm soát đặc biệt và tiếp tục được tái cơ cấu.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đã trực tiếp gặp gỡ bàn bạc, trao đổi với Đỗ Thị Nhàn, trưởng đoàn thanh tra.
Cạnh đó, chỉ đạo Võ Tấn Hoàng Văn, Tổng giám đốc Ngân hàng SCB, trực tiếp.
Đưa cho Đỗ Thị Nhàn 5,2 triệu USD và đưa tiền qua bồi dưỡng các thành viên trong đoàn thanh tra.
Trên cơ sở đó, Đỗ Thị Nhàn chỉ đạo thành viên trong đoàn báo cáo không trung thực.
Không đầy đủ các sai phạm của scb, cố tình che giấu, làm nhẹ sai phạm của scb.
Và kiến nghị đề xuất tạo điều kiện cho SCB được tái cơ cấu.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, bị cáo Nhàn nhận số tiền hối lộ đặc biệt lớn.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của ngành thanh tra, gây phẫn nộ trong nhân dân.
Thế nên đã đề nghị mức án trung thân về tội nhận hối lộ.
Còn các bị cáo khác thuộc các đơn vị, phòng ban tại ngân hàng SCB như Tử Văn Tuấn.
Nguyên giám đốc trung tâm kinh doanh khách hàng Goldsale tại SCB.
Mai Hồng Chín, nguyên giám đốc phòng tái thẩm định ngân hàng SCB.
Mai Văn Sáu Nhờ, nguyên giám đốc phòng tái thẩm định ngân hàng SCB.
Đã giúp cho Trương Mỹ Lan rút tiền của ngân hàng SCB.
Gây hậu quả thiệt hại đặc biệt lớn nên bị đề nghị mức án 9 đến 12 năm tù.
Tại phiên tòa, luật sư Nguyễn Thị Hải Hương đã nhắc lại cáo buộc của Viện Kiểm sát.
Về việc bị cáo Nhàn biết rõ thực trạng tài chính yếu kém của SCB.
Và đã lợi dụng điều này để thông qua bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn.
Cựu tổng giám đốc ngân hàng SCB để gặp, thông báo cho Trương Mỹ Lan về các sai phạm đã phát hiện.
Sau đó, đưa ra các biện pháp giúp Trương Mỹ Lan và SCB đối phó, che giấu sai phạm.
Tuy nhiên, theo luật sư Hương, không thể suy luận các cuộc gặp mặt giữa bị cáo Nhàn và bà Lan.
Là để tìm cách thay đổi kết quả thanh tra trái pháp luật, bởi cả hai bị cáo đều khai rằng.
Nội dung cuộc gặp chỉ là trao đổi công việc, không có nội dung liên quan đến việc đưa và nhận hối lộ.
Luật sư Hương lập luận, cho đến hiện tại, cáo buộc về hành vi đưa và nhận hối lộ của hai bị cáo Nhàn và Lan.
Chỉ là suy đoán, mà suy đoán thì phải áp dụng nguyên tắc có lợi cho các bị cáo.
Do đó, luật sư Hương chưa đồng tình với quan điểm của Viện Kiểm sát.
Bên cạnh đó, trong phần luận tội, đối với bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Viện Kiểm sát đã đề nghị áp dụng tình tiết tăng nặng, dùng thủ đoạn tinh vi.
Xảo quyệt quy định tại điểm M khoản 1 điều 52 Bộ luật Hình sự 2015.
Tuy nhiên, theo luật sư Hương, cáo buộc của Viện Kiểm sát đã chỉ rõ bị cáo Nguyễn Văn Hưng.
Cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước.
Cấp trên của bị cáo Nhàn là nhân vật chủ mưu, cầm đầu trong việc thay đổi kết quả thanh tra.
Như vậy, việc quy buộc bị cáo Nhàn có thủ đoạn tinh vi trong trường hợp này là chưa thỏa đáng.
Trong khi bị cáo chỉ làm theo lệnh cấp trên.
Tự bào chữa cho mình, cựu Cục trưởng Đỗ Thị Nhàn nói.
Cảm thấy vô cùng ân hận, xấu hổ cho bản thân và gia đình về hành vi của mình.
Bị cáo dằn vặt bản thân nỗ lực khắc phục hậu quả của những hành vi sai trái.
Về phía bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn, khi tự bào chữa bổ sung cho bản thân.
Bị cáo Vân bày tỏ băn khoăn về việc bị cáo bị Viện Kiểm sát truy tố về hành vi phạm tội tinh vi.
Theo bị cáo Văn, tất cả các bị cáo tại SCB đều tiếp tục quy trình thủ tục của những người đi trước.
Chứ không thực hiện thêm công đoạn mới.
Ngoài ra, bị cáo mong hội đồng xét xử áp dụng các điều khoản có lợi cho các bị cáo.
Xem xét những hành vi phạm tội của bị cáo xảy ra trước năm 2018 hay sau năm 2018.
Đều bị xử lý theo điều 179 Bộ luật hình sự năm một nghìn chín trăm năm mươi.
Để giảm mức độ hình phạt.
Đến nay, các bị cáo trong vụ án Vạn Thịnh Pháp vẫn tích cực khắc phục hậu quả.
Cụ thể, luật sư Trần Minh Hải cho biết, gia đình bị cáo Nguyễn Cao Trí.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Quản lý Giáo dục Văn Lang.
Cựu chủ tịch hội đồng quản trị kiêm tổng giám đốc tập đoàn Capella.
Đã nộp thêm 61 tỷ đồng khắc phục hậu quả.
Trong quá trình điều tra xét xử đến nay, Nguyễn Cao Trí đã tích cực hợp tác.
Vận động gia đình nỗ lực khắc phục hậu quả nhanh chóng.
Luật sư Hải mong hội đồng xét xử xem xét và ghi nhận.
Bị cáo Trí hiện bị Viện Kiểm sát đề nghị mức án 10 đến 11 năm tù.
Về tội lợi dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trong khi đó, luật sư của bị cáo Dương Tấn Trước.
Cựu tổng giám đốc công ty Tường Việt cho biết.
Bị cáo Trước và gia đình đã khắc phục khoảng gần 2.300 tỷ đồng hậu quả vụ án.
Sau khi cấn trừ thiệt hại còn dư khoảng 500 tỷ đồng.
Ngoài ra, gia đình bị cáo còn bốn bất động sản đang bị kê biên.
Cùng khối lượng tiền USD rất lớn bị phong tỏa trong giai đoạn điều tra và truy tố.
Luật sư mong hội đồng xét xử xem xét đình chỉ kê biên với số bất động sản này.
Vì bị cáo trước đã khắc phục dư thiệt hại.
Bên cạnh đó, bị cáo Trương Huệ Vân cũng đã vận động chồng của cô.
Tiếp tục khắc phục hậu quả cho cá nhân mình.
Chồng của bị cáo này đã vừa nộp khắc phục thêm 2 tỷ đồng.
Đến nay, Tòa án Nhân dân tp hcm vẫn tiếp tục xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và 85 bị cáo khác trong vụ án xảy ra.
Tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Và các tổ chức liên quan.
Ngày 3 tháng 4, phiên tòa tiếp tục với phần tranh luận, đối đáp giữa đại diện Viện Kiểm sát và luật sư.